Thống kê của Bảo hiểm xã hội thành phố Đà Nẵng, riêng quý 1 năm 2020, đơn vị đã lập danh sách chi trả trợ cấp thất nghiệp cho 17.682 lượt người với tổng số tiền trên 60 tỷ đồng, tăng 6% số lượt người và 11% số tiền so với cùng kỳ năm trước.
Trong số đó có gần 3.000 trường hợp phát sinh tăng mới với số tiền chi trên 9 tỷ đồng.
Nguyên nhân chính dẫn tới số lao động bị mất việc tăng là do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Những tháng đầu năm 2020, tình hình sản xuất kinh doanh của cả nước nói chung, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nói riêng gần như đình trệ.
Các doanh nghiệp phải ngừng hoạt động, thu hẹp hoặc hoạt động cầm chừng, nhất là các ngành nghề dịch vụ, du lịch, vận tải, dệt may.
Ngoài ra, người lao động còn được hưởng quyền lợi về bảo hiểm y tế, hỗ trợ tư vấn, giới thiệu việc làm miễn phí, hỗ trợ học nghề với mức hỗ trợ tối đa 1 triệu đồng một người một tháng.